Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 9, nhận được thông tin cấp cứu từ tàu cá mang số hiệu BV 99368 TS.
Đang đánh bắt cá cách đông nam đảo Phú Quý khoảng 4 hải lý thì gặp nạn trên biển.
Tàu Cảnh sát biển 9001 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã cử tổ công tác sang tàu bị nạn cấp cứu ngư dân.
Đến 7 giờ cùng ngày, tổ công tác đã tiếp cận được tàu và nhanh chóng tiến hành băng bó, sơ cứu cho các ngư dân bị nạn.
Theo ông Nguyễn Tấn Dũng, thuyền trưởng tàu cá BV 99368 TSTS cho biết, trong lúc đang hành nghề đánh bắt cá.
Do chủ quan nên hai ngư dân là Trần Văn Tý, trú tại xã Hòa Mỹ, Phụng Hiệp, Cần Thơ và Huỳnh Hữu Hiệp.
Trú tại Cam Thành Đông, Cam Ranh, Khánh Hòa, là thuyền viên trên tàu trượt ngã và đập trên sàn tàu.
Và bị thương cánh tay phải, đùi trái và vùng đầu gây mất nhiều máu.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 9001 đã đưa bệnh nhân vào đảo Phú Quý.
Bàn giao cho trạm y tế quân dân y tiếp tục cấp cứu.